Điểm đỗ xe buýt Bờ Hồ hiện đang tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông khi mà điểm dừng đỗ lại ở ngay trên lòng đường, phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Theo quy định tại khoản 1 điều 18 của Luật Giao thông Đường bộ năm 2018, thì việc dừng đỗ xe phải ở nơi có lề đường rộng hoặc khu đất trống bên ngoài phần đường xe chạy.
Sau khi đỗ xe, chỉ được rời khỏi xe khi đã thực hiện các biện pháp an toàn.
Nếu xe đỗ chiếm một phần đường xe chạy thì phải đặt ngay biển báo hiệu nguy hiểm ở phía trước và phía sau để người điều khiển phương tiện khác biết.
Thế nhưng, điểm dừng đỗ xe buýt ở bờ hồ lại không tuân thủ quy định trên của luật.
Tuy nhiên là với cái điểm đỗ xe này thì tiềm ẩn rất là nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Bởi trên đường thì có rất là nhiều phương tiện tham gia giao thông và sẽ dễ gây tai nạn cho người lên xuống xe buýt.
Với khúc cua vòng theo hồ của đoạn đường này thì các phương tiện tham gia giao thông có thể giảm tốc độ.
Và trong tầm nhìn của mình, các phương tiện sẽ phải tránh người từ trên xe bước xuống.
Tuy nhiên, không ai có thể biết trước được điều gì sẽ xảy ra nếu xe buýt cứ dừng đỗ để hành khách xuống xe như thế này.
Thế thì cũng khá là nguy hiểm đấy ạ.
Vì mình xuống bất chợt mà người ta có thể đi qua không để.
chỗ xuống xe mà không có người đi qua không để ý ạ
Mà nó ở bên trong vỉa hè thì nó sẽ an toàn hơn là nếu là hướng ra ngoài đường.
Ra là với cái điểm dừng xe buýt ở đây thì cũng khá là nguy hiểm.
Tại vì xe đi lại rất là đông ạ.
Những cái người ví dụ không để ý bước xuống mà có phương tiện nào đấy đi đến thì sẽ rất dễ xảy ra tai nạn ạ.
Cũng theo quy định của luật giao thông đường bộ thì không được dừng đỗ xe song song với một xe khác đang dừng đỗ.
Như vậy, cho dù xe buýt có được ưu tiên.
Thì điểm đỗ này đã vi phạm khá nhiều quy định của luật giao thông đường bộ.
Không ai có thể lường trước được điều gì sẽ xảy ra khi người đi xe buýt cứ bước xuống đường.
Mà các phương tiện khác vẫn giữ nguyên tốc độ như thế này.